Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc chính thức tại Lào, theo lời mời của Bộ trưởng An ninh Lào Sổm Kẹo Sỉn La Vong.
Sáng nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán và các cơ quan bên cạnh Đại sứ quán Việt Nam tại Lào.
Bộ trưởng Tô Lâm thông báo với các cán bộ nhân viên đại sứ quán về kết quả làm việc của đoàn tại Lào.
Cho biết chuyến thăm đã thành công tốt đẹp với việc Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào ký kết kế hoạch hợp tác năm hai nghìn.
Theo đó, hai bên sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, giúp đỡ nhau trong đảm bảo an ninh trật tự ở mỗi nước.
Kiên quyết đấu tranh không để các thế lực thù địch xuyên tạc, phá hoại quan hệ hữu nghị, truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những kết quả, thành tích mà Đại sứ quán và các cơ quan bên cạnh Đại sứ quán đã đạt được thời gian qua.
Thượng tướng Tô Lâm bày tỏ mong muốn.
Cán bộ nhân viên đại sứ quán và các cơ quan bên cạnh đại sứ quán tiếp tục nỗ lực phấn đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ là cầu nối.
Tiếp tục vun đắp quan hệ hữu nghị truyền thống đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào mãi mãi trường tồn với thời gian.
Trưa cùng ngày, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã lên đường thăm Campuchia, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm và làm việc tại Lào.